Ngày 6 tháng 5, nhóm 18 công nhân thuộc công ty Hồng Hoan rời tỉnh Quảng Bình đến nhận nhiệm vụ thi công móng cột số 28.
Chiều ngày 6 tháng 5, vụ sạt lở đất kinh hoàng xảy ra do mưa lớn tại lán trại nhóm công nhân này đang nghỉ, khiến nhiều người thương vong.
Đang nằm điều trị tại khoa ngoại Bệnh viện Đa khoa thị xã Kỳ Anh, anh Hoàng Đức Thắng, sinh năm 1983.
Trú tại Nghệ An vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại vụ sạt lở. Chỉ trong tích tắc đã cướp đi sinh mạng của ba công nhân.
Anh Thắng cho hay, khi mọi người đang trú mưa, bỗng nghe tiếng động lớn, bất ngờ một khối lượng đất đá đổ ập xuống lán trại, nơi anh cùng mọi người đang trú mưa.
Sự việc xảy ra quá nhanh, chỉ trong khoảng 5 giây, nước và các tảng đá lớn lan xuống vùi lấp lán trại.
Tôi cùng mọi người hô hoán bỏ chạy, tuy nhiên một số người không kịp thoát ra đã bị đất đá vùi lấp.
Chúng tôi may mắn chạy trước thế nên thoát nạn, anh Thắng bàng.
Hoàng kể lại. Anh Hoàng Đình Thủy, sinh năm 1991, trú xã Quỳnh Lưu, Nghệ An, là người may mắn thoát nạn, đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa thị xã Kỳ Anh cho hay.
Lán trại của nhóm công nhân được dựng tại một khu vực khá cao, khoảng 15 giờ, khi mọi người đang làm việc tại cột số 28 thì trời mưa to.
Lúc đó, mọi người chạy vào lán cạnh đó để tránh mưa.
Anh Thủy nhớ lại, chúng tôi mới vào ít phút, một số công nhân nhìn thấy đất đá từ trên núi cao bất ngờ đổ xuống.
Lúc đó, mọi người hú hét gọi nhau chạy ra khỏi lán.
Có ba người chạy không kịp bị đất đá vùi lấp tử vong.
Anh Nguyễn Đức Thành Văn, 27 tuổi, ngụ tỉnh Gia Lai là một trong 4 công nhân bị thương trong vụ sạt lở.
Anh nhập viện trong tình trạng chấn thương ở vùng tay, chân và dập lá lách.
Anh Văn nhớ lại khi đang trú trong lán, nghe tiếng hô hoán của những người khác, thế nên anh cùng nhiều người cố gắng nhanh nhất để thoát ra ngoài.
Đất đá theo dòng lũ ở sông đổ xuống rất nhanh, chỉ trong khoảnh khắc mà thôi.
Nhóm công nhân chúng tôi, mỗi người một hướng tìm cách chạy thoát ra ngoài nhanh nhất có thể.
Khi chạy được ra, đã bị thương và toàn thân mệt rã rời.
Vụ lũ quét xảy ra vào chiều ngày 6 tháng 5 tại lán trại tạm của nhóm công nhân thuộc nhà thầu phụ công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xây lắp điện 4.
Khiến ba người tử vong và bốn người bị thương.
Sau khi nhận được thông tin, ông Trần Báo Hà, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh, ông Đặng Hoài Sơn, Phó Giám đốc Công an tỉnh.
Đã kịp thời có mặt tại hiện trường, chỉ đạo các lực lượng triển khai các phương án cứu hộ, cứu nạn hỗ trợ công nhân.
Lực lượng chức năng đã tiếp cận hiện trường, tiến hành cứu hộ cứu nạn, đưa 4 công nhân bị thương đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa thị xã Kỳ Anh. Ba.
Công nhân bị tử vong cũng được đưa ra khỏi vụ sạt lở trong chiều tối cùng ngày.
Bác sĩ Nguyễn Thị Kim Oanh, giám đốc Bệnh viện Đa khoa thị xã Kỳ Anh xác nhận, đơn vị tiếp nhận 4 người bị thương từ vụ sạt lở và cấp cứu.
Hiện sức khỏe của cả bốn người đã ổn định, đang tiếp tục theo dõi điều trị.
Ông Nguyễn Thế Anh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Kỳ Anh cho hay, sự việc xảy ra, lực lượng chức năng được huy động nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Thi thể ba nạn nhân được đưa ra khỏi hiện trường, 4 người bị thương được đưa đến bệnh viện điều trị, 11 người còn lại cũng được sơ cứu tại hiện trường.
Sau khi nhận được thông tin, lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh cũng kịp thời có mặt tại hiện trường, chỉ đạo các lực lượng triển khai các phương án cứu hộ, cứu nạn, hỗ trợ công nhân.
Ngoài ra, các lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ công an tỉnh, công an thị xã Kỳ Anh tiếp cận hiện trường, tiến hành công tác cứu hộ cứu nạn.
Thi thể ba công nhân được bàn giao cho gia đình để lo hậu sự.
Cũng ngay trong chiều cùng ngày, lực lượng chức năng đã đến bệnh viện để động viên thăm hỏi 4 công nhân bị thương.
Danh tính các nạn nhân tử vong gồm NNH, sinh năm 2007, trú tại xã Quỳnh Lâm, huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An, DHL, trú tại xã Công Chiêng, huyện Mang Giang, Gia Lai và DS, em trai của L.
Các nạn nhân đang cấp cứu tại bệnh viện gồm Hoàng Đình Thủy, sinh năm 1991, Hoàng Đức Thắng, sinh năm 1983, Đồng Anh Ngọc, sinh năm 1969, cùng trú tại huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An, và Nguyễn Đức Thành Văn, sinh năm 1997, trú tại xã Chơ Long, huyện Công Crô, Gia Lai.
Theo đó, liên quan đến vụ sạt lở tại công trình đường dây 500 kV ở Hà Tĩnh, cơ quan chức năng đang tiến hành khám nghiệm tử thi các nạn nhân tử vong để điều tra.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin, khoảng 14 giờ 30 phút ngày 6 tháng 5, mưa lớn đột ngột tại vị trí móng cột số 28, dự án đường dây 500 kV Quảng Trạch Quỳnh Lưu.
Đoạn qua TGP Lê Lợi, phường Kỳ Liên, thị xã Kỳ Anh bị sạt lở đất.
Thời điểm xảy ra vụ việc, có 18 công nhân công ty cổ phần đầu tư và xây dựng Thanh Xuân Hà Nội đang trú mưa trong lán tạm.
Ba công nhân đã bị đất đá vùi lấp tử vong, 4 người bị thương, 11 người chạy thoát an toàn.
Ngay khi nhận được thông tin, lãnh đạo thị xã Kỳ Anh chỉ đạo lực lượng bộ đội, biên phòng, công an nhanh chóng tiếp cận hiện trường, tiến hành công tác cứu nạn cứu hộ.
Ngay sau đó, 4 công nhân bị thương đã được kịp thời đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa thị xã Kỳ Anh.
Thi thể ba nạn nhân cũng được đưa đến bệnh viện đa khoa thị xã Kỳ Anh.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành khám nghiệm tử thi ba nạn nhân tử vong để điều tra.
Danh tính 18 công nhân liên quan đến vụ việc sạt lở đã được xác định.
Theo đó, các nạn nhân tử vong gồm Nguyễn Ngọc Hát, sinh năm 2007, trú xóm 9 Quỳnh Lâm, Quỳnh Lưu, Nghệ An.
Đinh Hơ L, chú xã Công Chiêng, Mang Giang, Gia Lai và Đinh S, em trai của L.
Năm nạn nhân còn lại gồm Hoàng Đình Thờ, sinh năm 1991, chú xã Tân Sơn, Quỳnh Lưu, Nghệ An.
Hoàng Đức Thờ, sinh năm 1983, chú xã Tân Sơn, Quỳnh Lưu, Nghệ An.
Đồng Anh Ngờ, sinh năm 1969, chú xã Tân Sơn, Quỳnh Lưu, Nghệ An.
Đậu Đức L, 2003, chú xã Tân Sơn, Quỳnh Lưu, Nghệ An.
Mai Xuân L, sinh năm 1994, chú xã Tân Sơn, Quỳnh Lưu, Nghệ An.
Nguyễn Đình Đê, sinh năm 2006, xã Quỳnh Mỹ, Quỳnh Lưu, Nghệ An.
Phiềng Văn Mờ, sinh năm 1987, xã Châu Sơn, Châu Khê, Con Cuông, Nghệ An.
Hoàng Thanh Tê, sinh năm 1986, Quỳnh Lưu, Nghệ An là tổ trưởng.
Hồ Văn Hát, sinh năm 2004, xóm 5 Tân Sơn, Quỳnh Lưu, Nghệ An.
Nguyễn Đức Thành V, sinh năm 1997, Con Prong Gia Lai.
Hồ Cao S, sinh năm 1982, xã Chơ Long, huyện Công Châu, Gia Lai.
Đinh Ca, sinh năm 2003, xã Chơ Long, Công Cho, Gia Lai.
Đinh L, sinh năm 1997, xã Pờ Tó, huyện Lapa, Gia Lai.
Định N, sinh năm 2007, ở Cholom Control, Gia Lai.
Đình Hát, sinh năm 1993, xã Chơ Long, huyện Không Châu, Gia Lai.
Hiện vụ sạt lở đang được điều tra làm rõ.
Theo đó, phần lớn các vụ sạt lở đất trong những năm qua đều nằm ở ven đường giao thông.
Những vấn đề kẻ chống chưa được chú trọng.
Thực tế này đã đến lúc cần phải thay đổi để giảm thiểu các vụ việc đau lòng.
Xung quanh vấn đề trên, phóng viên đã có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Trần Tân Văn, chuyên viên cao cấp về địa chất, nguyên viện trưởng Viện Khoa học Địa chất.
và Khoáng sản, Bộ Tài nguyên và Môi trường, để hiểu rõ hơn về nguyên nhân dẫn tới các vụ sạt lở.
Đồng thời nhận diện các dấu hiệu cảnh báo trượt lở đất để giảm thiểu rủi ro, thiệt hại có thể xảy ra.
Ông Văn cho hay, có hai nguyên nhân chính dẫn tới các vụ sạt lở đất.
Thứ nhất là do mưa lớn kéo dài nhiều ngày, làm cho đất đá bị bão hỏa nước.
Khiến các sườn dốc trở nên mất ổn định hơn.
Thứ hai là do hoạt động của con người.
Thực tế, các hoạt động dân sinh đã góp phần làm trầm trọng thêm các dấu hiệu mất ổn định.
Của các khối đất đá tại những khu vực sườn dốc.
Nghiên cứu cho thấy độ ổn định sườn dốc thường có ba nhóm yếu tố quyết định.
Đầu tiên là hình thái sườn dốc, như độ dốc, chiều cao, các chiều dài rộng.
Tiếp theo là tính chất cơ lý của đất đá tạo nên sườn dốc.
Ví dụ ở các tỉnh khu vực Tây Nguyên, vốn phân bố nhiều đá núi lửa bazan.
Phong hóa ra thành đất đỏ có chiều dày lớn, tơi xốp dễ bị rửa trôi, bóc mòn, phá hủy kết cấu khi bão hòa nước.
Yếu tố cuối cùng là nước, gồm cả nước mặn lẫn nước ngầm.
Các nhà địa chất, địa kỹ thuật thường nói, nước là kẻ thù của sườn dốc.
Thực tế, nước làm cho đất đá tạo nên sườn dốc bị bão hòa, giảm sức bền, tăng trọng lượng của khối trượt tiềm năng, từ đó dễ gây trượt.
Do vậy, những đợt mưa lớn kéo dài nhiều ngày kết hợp với hoạt động dân sinh của con người.
Khiến đất đá tại các sườn núi bị bão hỏa nhanh hơn.
Chính là yếu tố kích hoạt trực tiếp gây sạt trượt, nứt đất trong thời gian qua tại nhiều tỉnh, thành phố ở trên cả nước.
Liên quan tới vụ sạt lở tại đèo Bảo Lộc vừa qua, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, ông Nguyễn Hoàng Hiệp cho rằng.
Đây là một bài học mới, nguy cơ mới, bởi khu vực sạt lở vốn dĩ không phải là điểm có nguy cơ hay phải di rời khẩn cấp.
Đồng quan điểm, Phó giáo sư Trần Tân Văn cho rằng các hoạt động dân sinh mà thiếu tính toán, thiếu cân nhắc về hậu quả.
Có thể xảy ra càng ngày càng đóng vai trò mấu chốt hơn trong việc gây ra hình thái tai biến địa chất trên.
Phải nhấn mạnh rằng, con người ngày càng lấn sân tự nhiên, cho nên việc xảy ra sạt lở đất đá.
Do các hoạt động dân sinh như trường hợp sạt lở nghiêm trọng tại đèo Bảo Lộc.
Vị trí sạt lở là ở đồi trồng sầu riêng ngày càng nhiều hơn, cả về số lượng lẫn quy mô.
Mở rộng ra cả nước thì những điểm có địa hình, địa mạo như khu vực xảy ra sạt lở trên là rất lớn.
Vì thế, chúng ta cần phải giả soát và có biện pháp phòng chống để giảm thiểu các sự cố tương tự có thể xảy ra.
Ông Văn đã chỉ ra các dấu hiệu nhận biết cũng như cảnh báo, giúp người dân nhận biết về nguy cơ trượt lở đất đá.
Thông thường, các vết nứt xuất hiện chính là một trong những dấu hiệu đầu tiên của một vụ sạt lở.
Tiếp theo là các dòng nước lẫn bùn rỉ ra dưới chân sườn dốc, cây cối trồng trên sườn dốc bị nghiêng đổ.
Theo thời gian, nếu vết nứt càng ngày càng lớn, càng dài càng sâu, thì khả năng trượt lở sẽ càng cao.
Vết nứt xuất hiện sẽ gây ra tiếng động, vết nứt càng lớn thì tiếng động càng lớn, chính là tiếng nổ mà nhiều người nghe được.
Tại những nơi có địa hình dốc và các hoạt động nhân sinh như san gạt lấy mặt bằng xây nhà cửa, công trình làm đường xá.
Làm mất trên sườn dốc sẽ có nguy cơ trượt lở cao, khi mưa lớn kéo dài ngày càng khiến đất đá bị bão hòa.
Thông thường, các sườn núi, sườn đồi tự nhiên sẽ ít xảy ra sạt trượt vì tất cả các quá trình phong hóa, xói mòn, rửa trôi trải qua mưa nắng gió hàng ngày, hàng mùa.
Đã xảy ra từ từ, dần dần thế nên sườn dốc trở nên thoải, đạt đến một góc độ tối ưu cân bằng, ổn định, ít khi trượt sạt.
Tuy nhiên, với những khu vực sườn núi tự nhiên có hoạt động nhân sinh tác động vào, như làm đường, mở rộng đường, san gạt, tạo mặt bằng để làm nhà, xây đô thị, chặt cây đốt rừng để trồng cây ăn quả.
Làm mất đi lớp phủ thực vật bảo vệ tự nhiên hay làm ứ đọng nước trên sườn dốc.
Thì khi đó sườn dốc không còn tự nhiên nữa, rất dễ mất ổn định, nhất là khi mưa lớn kéo dài dễ xảy ra sạt trượt.
Với sườn dốc nhân tạo như các đoạn đường đất đắp, đất không có kết cấu tự nhiên thì nguy cơ sạt trượt nứt, sụt lún đất càng cao hơn.
Theo ông Trần Tân Văn, nứt đất khi mưa to kéo dài là một trong những dấu hiệu trực tiếp của sạt trượt.
Do vậy, động thái đầu tiên các địa phương cần thực hiện là di rời người dân ra khỏi khu vực sạt trượt tiềm năng.
Tiếp đó là cần cử cán bộ kỹ thuật đến quan trắc, giám sát theo dõi diễn biến của các vết nứt.
Nếu vết nứt tiếp tục phát triển thì khả năng cao sẽ là trượt lở xảy ra.
Lúc này, chính quyền địa phương cần căn cứ kích cỡ các vết nứt để dự báo quy mô khối trượt, từ đó thực hiện di rời cho phù hợp.
Sau đó cân nhắc một số phương án xử lý.
Các nhà khoa học cũng đúc kết nhiều trường hợp xử lý trượt lở và thấy rằng thông thường các giải pháp công trình là rất tốn kém.
Nếu bắt buộc vẫn phải xử lý bằng giải pháp công trình thì cần khảo sát, thiết kế và thi công kỹ lưỡng.
Trong đó, thoát nước sườn dốc là một cách hiệu quả vô cùng quan trọng.
Một giải pháp khác là cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục cộng đồng để người dân hiểu rõ mức độ nguy hiểm của việc săn gạt.
Làm mất chân sườn dốc lấy mặt bằng xây dựng.
Các dự án làm đường rất hay để xảy ra tình trạng này.
Vì thế ngay từ đầu cần khảo sát, thiết kế, thi công các sườn dốc nhân tạo cẩn thận.
Có tính toán kỹ các hệ số an toàn và có giải pháp gia cường, phòng tránh giảm nhẹ nguy cơ trượt lở.